Mưa ít và nắng nóng kéo dài đã làm cạn khô 110 trong số 161 hồ chứa nước của tỉnh Bình Định.
Hiện mực nước của các hồ nước trong tỉnh chỉ còn 32% dung tích thiết kế.
Tỉnh Bình Định thì đang nỗ lực chống hạn và thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp nhằm giảm thiểu thiệt hại do hạn hán.
Hồ Hội Sơn, xã Cát Sơn, một trong những công trình thủy lợi lớn nhất huyện Phù Cát.
Đến thời điểm này, mực nước tại hồ đã xuống mực nước chết.
Nếu trong những ngày tới không có mưa, hơn 200 hecta lúa, hoa màu vụ hè thu trên địa bàn huyện Phù Cát sẽ thiếu nước tưới nghiêm trọng.
Các cái hồ chứa của địa phương thì theo chỉ đạo của Ủy ban nhân huyện thì phòng nông nghiệp cũng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã rà soát ngay từ đầu vụ.
Tức là đến bây giờ là tất cả các cái hồ địa phương thì cơ bản là sau khi rà soát đưa ra một số diện tích không có nước, không đủ nước tưới để chuyển đổi cái trồng cạn.
Ngành nông nghiệp tỉnh đang khẩn trương điều tiết nước tưới tại các hồ chứa lớn.
Cho diện tích lúa vụ hè mới gieo xạ, đồng thời khoan giếng, lắp thêm đập để lấy nước phục vụ cho lúa vụ thu.
Tuy nhiên, ngoài việc bơm nước cho diện tích lúa đã gieo sạ, khó khăn lớn nhất hiện nay là tình trạng thiếu hụt nguồn nước ngọt.
Đang ảnh hưởng trực tiếp đến quá trình sản xuất giống cá nước ngọt, nuôi cá thương phẩm nước ngọt và nuôi tôm nước lợ tại các địa phương ven biển. Giải pháp chống hạn.
tuy nhiên ngoài việc bơm nước cho diện tích lúa đã gieo xả khó khăn lớn nhất hiện nay là tình trạng thiếu hụt nguồn nước ngọt và nuôi tôm nước lợ tại các địa phương ven biển
Để bảo đảm nguồn nước tưới cho vụ hè thu, tỉnh Bình Định đã xây dựng kế hoạch phòng chống hạn hán.
Chuẩn bị máy bơm ở khu vực nào.
Xảy ra thiếu nước để chủ động triển khai bơm nước cứu lúa.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cũng khuyến cáo người dân không sản xuất hoặc chuyển đổi cây trồng.
Tại những khu vực có khả năng thiếu nước cuối vụ.